Nhân dịp năm mới Tết Kỷ Hợi 2019, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng đoàn công tác đã đến thăm và chúc mừng năm mới.
Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ, Pháp chủ Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Trong chuyến thăm, đồng chí Trần Thanh Mẫn đã thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Gửi lời chúc tới Pháp chủ Thích Phổ Tuệ cùng các hòa thượng, các vị lãnh đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Năm mới luôn mạnh khỏe, có thêm nhiều đóng góp cho sự phát triển của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Cũng như sự phát triển của đất nước.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn cũng khẳng định, Đảng và Nhà nước luôn ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp.
Của Giáo hội Phật giáo Việt Nam trong xây dựng phát triển đất nước, tạo điều kiện để Phật giáo tiếp tục phát triển.
Đồng hành cùng dân tộc, tạo nên sự đoàn kết, lan tỏa mạnh mẽ trong toàn thể các tăng ni Phật tử.
Đại lão Hòa thượng Thích Phổ Tuệ cảm ơn sự quan tâm của đồng chí Trần Thanh Mẫn.
Đồng thời cũng gửi đến các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước những lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.